Trang cá nhân. Thông báo này của anh khiến đông đảo khán giả không khỏi thích thú và cho rằng khoảnh khắc trở về quê nhà đón Tết sắp tới chính là món quà vô cùng xứng đáng dành cho anh sau suốt 6 năm xa quê hương và có những hoạt động vô cùng ý nghĩa cho người dân nước bạn.
Năm 2016, Quang Linh quyết định đi xuất khẩu lao động sau khi hoàn thành xong chương trình học tại Việt Nam. Nơi anh chàng đến là Luanda, thủ đô Angola, một quốc gia châu Phi đầy nắng và gió.
Tại nước bạn, Linh đã từng làm nhiều công việc trong những năm gần đây.
Anh xây dựng một kênh YouTube với nội dung xuyên suốt, Quang Linh Vlog. Cuộc sống ở châu Phi.
Những video của Quang Linh đều mang nét hài hước dí dỏm, chia sẻ về các món ăn cũng như đời sống của người dân châu Phi, khiến cho nhiều người thích thú.
Đáng trân trọng hơn khi Quang Linh còn cùng nhóm bạn của mình thường xuyên góp tiền để mua các yếu phẩm, thức ăn, nước sạch, xây nhà tình thương, sửa trường, giúp người dân châu Phi ở nơi anh sống có công ăn việc làm, phát triển cộng đồng.
Giờ đây khi đã trở thành YouTuber.
Nổi tiếng, Quang Linh còn dành số tiền kiếm được để tiếp tục đầu tư vào quá trình giúp đỡ người dân địa phương cải thiện cuộc sống.
Việc làm của người con Nghệ An vì thế mà khiến cho bao nhiêu người không khỏi ngưỡng mộ và trân trọng.
Tuy nhiên, thật không may khi mới đây, nam YouTuber đã chính thức chia sẻ trên kênh YouTube mình đã dương tính với Covid-19 trong thời gian cách ly nhập cảnh tại một khách sạn ở Hà Nội.
Theo tiết lộ của Quang Linh Vlog, chuyến đi lần này là suất hỗ trợ do chính phủ Việt Nam.
Giúp đỡ bà con xa quê có thể trở về nước trong tình hình dịch bệnh phức tạp.
Mức giá trọn gói cho chuyến đi lần này là 54 triệu đồng, rẻ hơn một nửa nếu không được nhà nước hỗ trợ, theo anh Linh tiết lộ.
Quang Linh Vlog chia sẻ, mình đã gọi về cho mẹ và thông báo Tết này sẽ về.
Và mình cũng đã hứa với bà nội là Tết này mình sẽ về thăm bà.
Lập kênh YouTube khoảng một năm, từ tập tành đăng video đầu tiên, kênh của anh đã đạt nút vàng 1 triệu lượt đăng ký và tới hiện tại.
Con số đó đã tăng lên 2.
Vì vậy, ngoài khoản thu nhập chính từ công việc, anh còn có khoản tiền kha khá từ việc làm YouTube.
Khác với YouTuber ở các nước ngoài khác, nội dung của Quang Linh Vlog chọn làm video đều vô cùng mộc mạc và giản dị.
Anh chàng review cuộc sống chân thực tại châu Phi, dạy người bản địa ở đây rất nhiều thứ trong cuộc sống đời thường.
Như nấu những món ăn Việt Nam, dạy nói tiếng Việt hay reaction và nhảy những ca khúc Việt Nam.
Theo trang thống kê Social Blade, một tháng kênh này có thể thu về 65.000 USD, tương đương 1,4 tỷ đồng.
Và hàng năm, Quang Linh Vlog thu về tối đa 780.000 USD, hơn 17,7 tỷ đồng.
Khoảng 30 ngày trở lại đây, kênh Cuộc sống ở châu Phi có thêm hơn 30.000 lượt đăng ký và 16,2 triệu view.
Từ cuối năm 2018, anh bắt đầu quay lại những đoạn clip cùng người bản địa ở Angola làm đá lạnh.
Quang Linh Vlog dần dà gây dựng kênh YouTube.
Với nhiều nội dung đa dạng, vừa truyền tải cuộc sống ở Angola, vừa quảng bá văn hóa và tinh thần đùm bọc của người dân Việt Nam ở một trong những châu lục khắc nghiệt, đói nghèo nhất hành tinh.
Sau khi có lợi nhuận từ YouTube, Quang Linh đã quyết định không giữ riêng cho mình mà tích cực làm từ thiện, khoan giếng xây nhà cho người dân châu Phi, giúp họ có công ăn việc làm, phát triển cuộc sống.
Tháng 1 năm 2020, Quang Linh chia sẻ đoạn video công khai chi tiết số tiền anh nhận được từ YouTube mỗi tháng.
Thấp nhất từ thời gian đầu là
Hơn 1.000 USD sau khi nổi tiếng. Quang Linh cho biết trung bình mỗi tháng anh nhận được khoảng 15 đến 30 triệu đồng. Tuy nhiên, mức trả 30 triệu đồng không đều đặn mà còn tùy thuộc vào lượng xem quảng cáo trên kênh.
Mặc dù chi phí kiếm được thêm hàng tháng như vậy, nhưng Linh cho biết anh dùng một phần tiền để trả lương cho những người bạn châu Phi làm việc cùng mình và mua đồ để nấu, chuẩn bị cho những video giúp đỡ người dân.
ngoài ra chàng youtuber này còn sử dụng chính số tiền ấy để tổ chức các hoạt động từ thiện
Số tiền ấy để tổ chức các hoạt động từ thiện, khoan giếng, xây nhà tình thương, sửa trường, giúp người dân châu Phi.
Quang Linh Vlog từng chia sẻ.
Tôi bỏ ra công sức không thu về gì cả, mà tạo YouTube để giúp đỡ người dân có công ăn việc làm và chi phí để lo cho gia đình.
Một tháng tôi có đủ chi phí để mua đồ ăn và đồ làm video, tặng quà, tiền lương cho các anh em làm video, tiền ăn uống hàng ngày.
Nếu tôi không trả tiền cho các anh đen thì các anh sẽ không ở đây với tôi.
Cách đây ít ngày, Quang Linh cũng hào hứng chia sẻ thành tích đầu tiên lọt vào top thịnh hành của YouTube Việt Nam.
Đáng chú ý, thành tích này đến khi Quang Linh Vlog trở về nước sau bao nhiêu năm miệt mài làm nội dung về cuộc sống của người dân châu Phi ở Angola.
Quang Linh Vlog chia sẻ niềm vui cũng như lời cảm ơn sau thành tích lọt top top thịnh hành YouTube Việt Nam.
Làm YouTuber bao nhiêu năm, đến ngày trở về Việt Nam mới được một lần lên tháp thịnh hành của YouTube.
Cảm ơn gia đình, team Châu Phi đã gửi lời hỏi thăm.
Chúc sức khỏe và cũng như gửi nhiều đồ ăn đến cho anh em đang ở khách sạn trên địa bàn Hà Nội cách ly.
Do tình hình dịch bệnh phức tạp, Quang Linh Vlogs không thể tổ chức buổi gặp gỡ với người hâm mộ ở Việt Nam.
Anh chàng hy vọng khi dịch bệnh qua đi, Team Châu Phi, tức tên gọi của nhóm, có thể giao lưu với cộng đồng fan vào dịp gần nhất.
Video lọt top thịnh hành của team cuộc sống ở châu Phi có tiêu đề.
Quãng đường hơn nửa vòng trái đất từ Angola, Việt Nam đã đặt chân đến sân bay Nội Bài an toàn, được đăng tải vào ngày 11 tháng 1.
Ở thời điểm Quang Linh Vlog chia sẻ, video có vị trí 39 ở top trending YouTube Việt Nam.
Hiện tại video này đã nhảy lên vị trí 38, thu về hơn 853.000 lượt xem với 45.000 lượt thích.
Thành tích lọt top trending YouTube Việt Nam của kênh Quang Linh Vlogs, Cuộc sống ở châu Phi khiến cho nhiều người khá bất ngờ.
Khi những nội dung chia sẻ xoay quanh cuộc sống ở châu Phi của chàng trai xứ Nghệ đã thu hút hơn 688 triệu lượt xem.
Mang về cho YouTuber này hơn 2,44 triệu lượt người đăng ký.
Hiện video có lượt xem của kênh là hơn 8 triệu lượt xem với nội dung tặng smartphone cho các thành viên châu Phi tại xưởng đá, nơi Quang Linh làm việc.
Hiện tại kênh YouTube của Quang Linh nhận được sự ủng hộ lớn từ người Việt ở khắp nơi trên thế giới.
Thưa quý vị và các bạn, hình ảnh anh chàng trai Nghệ An mặc áo cờ đỏ sao vàng miệt mài làm từ thiện ở châu Phi.
Đã không còn quá xa lạ với các bạn trẻ Việt Nam.
Với những nỗ lực và sự tâm huyết của mình, Quang Linh đã giúp đỡ vùng quê nghèo ở châu Phi có một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Hiện tại vẫn chưa biết anh nhiễm Covid-19 biến thể nào, nhưng chúc cho Quang Linh sẽ sớm hồi phục để hoàn thành ước muốn được trở về quê hương Nghệ An.
Thực hiện lời hứa ăn Tết cùng mẹ.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.